Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Mở đầu là thông tin đến từ Quảng Ngãi.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa khởi tố 3 nhân viên làm việc tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 761S.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ.
Xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Quảng Ngãi 7601S có địa chỉ tại xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Và tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với ba bị can.
Gồm một giám đốc trung tâm đăng kiểm và hai đăng kiểm viên về tội nhận hối lộ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Mua bán vận chuyển 1 kg ma túy tổng hợp từ Tiền Giang lên Lâm Đồng.
Để tiêu thụ, một nhóm đối tượng vừa bị lực lượng công an phối hợp với công an hai tỉnh Lâm Đồng và Tiền Giang bắt giữ.
Tiến hành dừng xe ô tô do Nguyễn Phát Tài điều khiển chở theo Nguyễn Thị Ý Nhi, cùng chú tại tỉnh Long An trên tuyến quốc lộ 20, đoạn qua huyện Di Linh.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều gói tinh thể màu trắng, tổng trọng lượng là 1 kg, nghi là ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Vinh Quang trú tại tỉnh Tiền Giang là đối tượng chủ mưu cầm đầu đường dây vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng để tiêu thụ.
Ngay trong đêm, các trinh sát đã đến Tiền Giang phối hợp với công an sở tại khám xét nơi ở của Quang, phát hiện thu giữ thêm 40 bịch nước vui và một bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam 3 đối tượng trên để điều tra. Trong khi
Tại tỉnh Đắk Lắk, thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây mua bán tàng trữ ma túy quy mô lớn, bắt giữ nhiều đối tượng.
Cầm đầu đường dây này là hai vợ chồng Trần Danh Phong và Nguyễn Sương, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều hành đường dây ma túy này, Phong và Sương đã lập nhóm kín trên tài khoản Telegram, thuê Lường Hữu Đạt và Hồ.
Xuân Trường làm nhiệm vụ chia nhỏ và đóng gói ma túy để giao cho khách.
Để tránh bị phát hiện, vợ chồng Phong đã nhờ Nguyễn Ngọc Kỳ Duyên, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, đứng tên tài khoản ngân hàng để chuyển nhận tiền mua bán trái phép chất ma túy.
Được biết, ma túy được Phong mua từ thành phố Hồ Chí Minh rồi chuyển về theo đường xe khách, mỗi ngày giao dịch từ 70 đến 100 triệu đồng.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Viện Kiểm sát.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Ngọc Trơn, trú tại xã Bình Giang, huyện Hòn Đất và Đoàn Hữu Nghị, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Đoàn Hữu Nghị khi chưa được sở hữu 49% cổ phần của bà Phạm Thị Tuyết Hồng tại công ty trách nhiệm hữu hạn Nông lâm nghiệp Kiên Giang.
Nhưng lại ký hợp đồng chuyển nhượng góp vốn để chuyển nhượng 15% vốn góp thực tế.
Bao gồm 5 thửa đất với diện tích 308 hectare cho Phạm Ngọc Trơn với giá chuyển nhượng trên 67 tỷ đồng để chiếm đoạt số tiền là 3 tỷ đồng.
Đồng thời, Nghị đã cấu kết với Trơn đưa ra thông tin sai sự thật để cho 6 người dân tại huyện Hòn Đất tin tưởng làm hợp đồng thuê tổng cộng 3.195 công đất nông nghiệp để chiếm đoạt tổng số tiền trên 2,9 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Trơn và Nghị, cơ quan điều tra đã thu giữ những tài liệu quan trọng liên quan đến hành vi phạm tội.
Đồng thời, Trơn cùng với một số đối tượng tại địa phương còn thực hiện hành vi bảo kê cò lúa gây mất an ninh trật tự, khiến người dân bức xúc.
Dưới trướng của Trơn có rất nhiều đàn em có nhân thân xấu, sẵn sàng gây thương tích cho người khác nếu có mâu thuẫn xảy ra.
Thưa quý vị, cuối năm tình hình tội phạm đột nhập vào trộm cắp tài sản của người dân cũng diễn biến hết sức phức tạp.
Mới đây, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự ba đối tượng bao gồm.
Dẫn Dậu, Đoàn Phi Long và Trịnh Đức Giang cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, chỉ trong ngày 5 tháng 1 năm 2024, Dậu và Long đã đột nhập vào nhà của hai hộ dân ở xã Sâu Chầu và thị trấn Trảng Bom.
Trộm cắp hai chiếc xe gắn máy đưa về phòng trọ của các đối tượng để cất giấu.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Dậu, lực lượng công an đã phát hiện cả Long và Giang cùng với tang vật là hai chiếc xe mô tô.
Một bộ dụng cụ dùng để bẻ khóa, một TV, một bộ loa, một đầu thu và một xe ô tô.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận trước đó vào ngày 10 tháng 12 năm 2023, Giang và Dậu có đột nhập vào nhà của một người dân.
Ở khu phố 3 thị trấn Trảng Bom, trộm cắp một dàn karaoke, 4 TV các loại.
Tổng trị giá 3 vụ trộm cắp nói trên là khoảng 140 triệu đồng. Được biết các đối tượng này đều nghiện ma túy và có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn thành phố Đà Nẵng liên tục xảy ra hai vụ cướp tại ngân hàng và một vụ cướp tại cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Điều này cũng dấy lên mối lo ngại về diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Cơ quan công an tiếp tục đưa ra khuyến cáo người dân, chủ cơ sở kinh doanh vàng cần tăng cường hệ thống an ninh.
Nâng cao cảnh giác trước các thủ đoạn, phương thức liều lĩnh, manh động của các đối tượng để phòng ngừa hiệu quả với tội phạm cướp giật cuối năm. Thông qua cẩm.
Nàng hướng dẫn tuyên truyền như thế này, các chủ cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã nắm được phương thức thủ đoạn của tội phạm cướp giật.
Quan trọng hơn hết là cách nhận diện đối tượng và xử lý khi có tình huống cướp xảy ra.
Chủ cơ sở cũng nâng cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa từ các vụ việc đã xảy ra.
Đối với nhân viên của chúng tôi thì cũng có tuyên truyền về phòng chống tội phạm để phát hiện ra những đối tượng nghi vấn để kịp thời báo cho cơ quan gần nhất.
Quận Hải Châu là địa bàn tập trung nhiều cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Hoạt động giao dịch diễn ra sôi động, chủ yếu là khách nước ngoài.
Xác định thời điểm cuối năm, các đối tượng cướp giật sẽ lợi dụng để hoạt động.
Công an các phường tăng cường xuống địa bàn, yêu cầu chủ cơ sở rà soát tất cả hệ thống camera an ninh và tuyên truyền về thủ đoạn mới của đối tượng.
quận hải châu là địa bàn tập trung nhiều cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý
Những cái thủ đoạn mới của các đối tượng trong Đà Nẵng thì những gần đây là hay xảy ra.
công an các phương tăng cường xuống địa bàn yêu cầu chủ cơ sở rà soát tất cả hệ thống camera an ninh và tuyên truyền về thủ đoạn mới của đối tượng

Các cơ sở có thể, các người dân hoặc là cơ sở có thể quét và nắm được những phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại đối tượng.
Trong năm 2023, Đà Nẵng xảy ra hai vụ cướp tại ngân hàng Vietinbank chi nhánh Đống Đa.
Ngân hàng BIDV chi nhánh Ngũ Hành Sơn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng và một vụ cướp tại tiệm vàng quận Thanh Khê.
Các đối tượng hết sức manh động và liều lĩnh, sử dụng súng uy hiếp và sẵn sàng tấn công.
Từ các vụ việc, cơ quan công an tiếp tục đưa ra khuyến cáo phòng ngừa tội phạm này.
Các cái cơ sở kinh doanh vàng bạc, các ngân hàng là phải có những cái hệ thống camera tốt, thường xuyên kiểm tra để khắc phục những sự cố về camera, để khi nếu có những vụ việc xảy ra là mình có trích xuất để chất lượng camera nó được tuyệt vời, để đảm bảo cho cái việc công tác điều tra phá án. Nên chọn và tìm những công ty vệ sĩ chuyên nghiệp và được lực lượng vệ sĩ phải được đào tạo cơ bản. Và ngoài ra nữa là nên chọn những cái vệ sĩ mà có sức khỏe, có khả năng để xử lý tình huống. Các đối tượng thực hiện hành vi cướp ngân hàng, cướp tiệm vàng đều bị truy bắt ngay sau đó và đối diện với bản án thích đáng.
Song mỗi cơ sở kinh doanh tuyệt đối không chủ quan, cần nâng cao hệ thống an ninh và trang bị đầy đủ kiến thức để xử lý tình huống.
Vào tối qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an huyện Đức Trọng đã bắt quả tang một vụ vận chuyển, tàng trữ, mua bán gần một tạ pháo trên địa bàn, thu giữ gần 3 tạ pháo các loại.
Vào lúc 10 giờ 30 phút cùng ngày, các trinh sát cùng với các đơn vị đã tiến hành bắt quả tang Nguyễn Thanh Tuyền, 45 tuổi.
Trú tại thôn Phú Thạnh, xã Hiệp Thạnh, cùng với 66 hộp hình chữ nhật, 28 cây hình trụ, 1.400 viên hình tròn có nhiều màu sắc.
Và 61 quả hình bầu nghi là pháo nổ các loại.
Toàn bộ số tang vật này có tổng khối lượng 271,8 kg.
Tuyền khai nhận số pháo trên mua lại của một người không rõ lai lịch và đã mua hai lần với giá 36 triệu đồng nhằm mục đích sử dụng và bán vào dịp Tết Nguyên đán.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, tạm giữ niêm phong toàn bộ số tang vật trên.
Đồng thời tạm giữ Tuyền để tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.